Hiện tại, theo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 được Hà Nội công bố mới nhất.
Thành phố vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, màu vàng.
Số quận huyện ở cấp độ 2 tăng lần lượt là 26 quận huyện và 377 xã phường.
Toàn thành phố không có địa bàn nào ở cấp 4, nguy cơ rất cao màu đỏ.
Vậy những quận huyện nào của Hà Nội cho bán hàng ăn uống tại chỗ?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Hà Nội sau khi đánh giá cấp độ dịch covid mười chín, thành phố có 26 quận huyện và thị xã.
Áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 2, hàng quán được bán tại chỗ.
Như vậy quận Ba Đình, Cầu Giấy, Thanh Xuân, Long Biên chuyển màu từ cam xuống vàng.
Nhiều hoạt động dịch vụ được nới lỏng.
Theo đó, vào tối 23 tháng 1, Ủy ban nhân dân quận Long Biên cho biết.
Địa phương này vừa có văn bản số 100.
Gửi các phòng ban và Ủy ban nhân dân 14 phường.
Quận điều chỉnh các biện pháp hành chính phòng chống dịch trên địa bàn toàn quận bao gồm.
Ba phường cấp độ 3 là Ngọc Thụy, Giao Thụy, Việt Hưng.
Cụ thể, từ 18 h ngày 22 tháng 1, nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50% chỗ ngồi.
Các cửa hàng phải đảm bảo khoảng cách có vách ngăn, tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trước Long Biên, các quận Ba Đình, Cầu Giấy.
Thanh Xuân cũng đã có văn bản điều chỉnh các biện pháp hành chính.
Tương ứng mức cấp độ dịch ở cấp độ 2 để phòng chống dịch covid mười chín.
Các quận này cho phép bán hàng tại chỗ và nới lỏng một số biện pháp phòng chống dịch.
Kể cả những phường cấp độ ba.
Quận Cầu Giấy điều chỉnh các biện pháp hành chính, thích ứng cấp độ hai.
Theo tinh thần nghị quyết 128 nqcp và các văn bản chỉ đạo của thành phố.
Và kế hoạch của Ủy ban nhân dân quận về thực hiện quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn quận.
Thời gian áp dụng từ 6 giờ ngày 22 tháng 1.
Cấp độ dịch của các phường trên địa bàn quận Cầu Giấy như sau.
Dịch Vọng 3, Dịch Vọng Hậu 2, Mai Dịch 2, Nghĩa Đô 2, Nghĩa Tân 2.
Quang Hoa 3, Trung Hòa 2, Yên Hòa 2.
Tại quận Thanh Xuân, ngày 22 tháng 1, Ủy ban nhân dân quận cũng đã điều chỉnh.
Các biện pháp tương ứng cấp độ 2 để phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân quận yêu cầu 11 phường thực hiện nghiêm các biện pháp hành chính.
Trong công tác phòng chống dịch.
Theo quy định, thời gian áp dụng từ 12 h ngày 22 tháng 1.
Quận Thanh Xuân có 6 phường ở cấp độ 2: Hạ Đình, Khương Đình, Khương Trung.
Thanh Xuân Nam, Thanh Xuân Trung, Thượng Đình và năm phường ở cấp độ ba.
Trong phòng chống dịch gồm Khương Mai, Kim Giang, Nhân Chính, Phương Liệt, Thanh Xuân Bắc.
Tương tự, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình cũng chỉnh các biện pháp hành chính.
Tương ứng mức độ dịch ở cấp độ 2 để phòng chống dịch covid mười chín.
Cấp độ dịch của các phường trên địa bàn quận Ba Đình như sau.
Vị 2, Điện Biên 2, Đội Cấn 3, Giảng Võ 2, Kim Mã 3, Liễu Giai 2, Ngọc Hà 2, Ngọc Khánh 3.
Nguyễn Trung Trực 2, Phúc Xá 3, Quán Thánh 2, Thành Công 2, Trúc Bạch 2.
Ngoài 4 quận huyện chuyển từ màu cam xuống màu vàng đã điều chỉnh.
Hà Nội còn 22 quận huyện khác cho phép bán quán hàng ăn uống tại chỗ bao gồm.
Hai Bà Trưng, Đống Đa, Bắc Từ Liêm, Tây Hồ, Hoàn Kiếm, Hoài Đức, Thanh Trì, Đông Anh, Long Biên.
Hà Đông, Thường Tín, Thanh Oai, Sơn Tây, Đan Phượng, Mê Linh, Thạch Thất, Quốc Oai, Ứng Hòa, Phú Xuyên.
Mỹ Đức, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Ba Vì.
Còn lại 4 quận huyện Gia Lâm, Nam Từ Liêm, Hoàng Mai và Chương Mỹ áp dụng biện pháp hành chính.
Tương ứng mức độ dịch ở cấp độ 3 để phòng chống dịch, trong đó Chương Mỹ là huyện duy nhất.
Chỉ siết chặt xã thị trấn vùng cam, còn lại các địa phương ở cấp độ 2 vẫn được nới lỏng.